Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Quý Mão đang tới gần.
Nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới, tiền có số series đẹp cũng nóng trở lại.
Tuy nhiên, người dân cần cẩn trọng kẻo tiền mất tật mang, thậm chí còn vi phạm pháp luật.
Tại một số trang quảng cáo dịch vụ đổi tiền trên mạng.
Thời điểm này, mức phí đổi tiền mệnh giá lớn như 100.000, 200.000 đồng.
giao động từ 3 đến 6%, tiền lẻ từ 1.000 đến 2.000 đồng từ 10 đến.
Như vậy, nếu đổi khoảng 2 triệu đồng mệnh giá 2.000 đồng.
Người dân có thể mất tới 300.000 đồng tiền phí.
Đối với khách hàng có nhu cầu đổi tiền số lượng lớn.
Mức phí này theo quảng cáo sẽ được chiết khấu phải chăng.
Còn với những tờ tiền có số series đẹp như năm sinh.
Hay mang các yếu tố tâm linh hoặc thời điểm đổi tiền sát Tết.
Mức phí giao dịch còn có thể lên tới 30.
Theo cơ quan chức năng, đặc điểm của hoạt động đổi tiền lẻ.
Tiền mới, tiền độc lạ là thường giao dịch qua mạng.
Người bán yêu cầu khách hàng chuyển khoản toàn bộ số tiền cần đổi.
Cùng phí tranh lệch rồi mới giao tiền theo yêu cầu.
Không ít người khi nhận về, cọc tiền bị rút ruột.
Lẫn tiền cũ, nát, thậm chí cả tiền giả.
Theo thông tư số 25 2013 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ngoài các đơn vị như ngân hàng, tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước.
Mọi hành vi thu đổi tiền của cá nhân, tổ chức khác đều là bất hợp pháp.
Và bất kỳ hành vi đổi tiền mới, tiền lẻ.
Nhằm hưởng phần trăm tranh lệch.
Đổi tiền thu lời đều là hành vi trái pháp luật.
Và có thể bị xử phạt từ 20 đến 40 triệu đồng.
Theo Nghị định 88/2019 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Mức phạt trên áp dụng với cá nhân.
Còn với tổ chức thì sẽ tăng nặng gấp.